Một vấn đề đang được quan tâm đó là tháo gỡ khó khăn cho ngành chăn nuôi.
Trong khi giá lợn hơi thấp thì giá thịt lợn tại các siêu thị và các chợ lại cao.
Đây là nghịch lý, do vậy các cơ quan chức năng cần làm rõ vấn đề này để không làm ảnh hưởng đến ngành chăn nuôi.
Về lâu dài cần có biện pháp hạ giá thành sản xuất. Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Được Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng thông báo tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 4.
Diễn ra sau cuộc họp chính phủ vào chiều qua.
Hiện giá thịt hơi đã tăng lên và các doanh nghiệp cung ứng đã giảm giá thịt lợn bán ra cho người tiêu dùng xuống 10 đến.
Thịt lợn trong dân còn tồn khoảng 300 đến 400 nghìn tấn lợn và sẽ cố gắng đảm bảo cung cầu trong 3 đến 4 tháng nữa.
Phải giải quyết tốt được cái quan hệ cung cầu, không để cho nó dư.
Thứ hai là rà soát.
Để đảm bảo cái tổng đàn và cái quy mô đàn có cái cơ cấu hợp lý.
Và trước mắt là chúng tôi đang có những cái giải pháp để mà kiểm soát cái lợn nái.
Trả lời câu hỏi tại sao Việt Nam xuất siêu nhiều mặt hàng, trong đó có thịt lợn, mà vẫn nhập khẩu thịt lợn vào Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết, thực hiện tiến trình hội nhập, ký nhiều hiệp định tự do.
Việt Nam phát triển mạnh về xuất khẩu thì đương nhiên các nước khác sẽ xuất khẩu sang Việt Nam.
Tuy nhiên, việc nhập khẩu này không ảnh hưởng gì đến việc tiêu thụ thịt lợn trong nước.
Năm 2016, cả năm 2016 thì như vậy là chúng ta nhập khẩu có 39,4 nghìn tấn, 39,4 ngàn tấn thịt lợn và các loại sản phẩm liên quan đến thịt lợn.
Bao gồm đến tất cả các nước EU, rồi Úc, Hoa Kỳ, Canada, Brazil và Liên bang Nga.
Và như vậy về kim ngạch chỉ có 44 triệu đô la Mỹ và tính ra bằng có 0,1% cái sản lượng tiêu thụ về thịt lợn ở trong nước.
Nên chúng ta có thể khẳng định là cái việc là nhập khẩu các cái mặt hàng thịt lợn và các sản phẩm liên quan đến thịt lợn là không ảnh hưởng đến cái việc tiêu thụ ở trong nước.
Liên quan đến vụ việc Formosa, vừa qua Ban Bí thư đã công bố quyết định kỷ luật các tổ chức và cá nhân liên quan.
Trong đó, Ban Bí thư có yêu cầu Ban cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo thi hành kỷ.
Luật về mặt hành chính đối với một số cá nhân liên quan và Đảng bộ Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Vừa qua, trong cuộc tiếp xúc cử tri ở Cần Thơ, Chủ tịch Quốc hội có nói là Ban Bí thư chỉ đạo Quốc hội và Chính phủ làm các thủ tục cho thôi đại biểu Quốc hội và cho ông Võ Kim Cự nghỉ hưu, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết.
Không phép thì phải xử lý theo quy định. Hiện các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội đang trong quá trình thanh tra kiểm tra.